Năm 2017 là một năm khó khăn đối với ngành nông nghiệp khi mà thiên tai xảy ra khốc liệt ở nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, bằng sự nỗ lực toàn ngành với các giải pháp cụ thể, kết thúc năm 2017, ngành nông nghiệp đã đạt mức tăng trưởng là 2,94%, vượt mục tiêu so với chính phủ đề ra.
Từ những kết quả đạt được, năm 2018, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phấn đấu đạt tốc độ tăng trưởng tối thiểu là 3,0%, kim ngạch xuất khẩu là 40 tỷ đô la Mỹ.
Đây là những chỉ tiêu khá cao trong bối cảnh cạnh tranh hội nhập gay gắt.
Nhân dịp xuân mới, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường về vấn đề này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin chào Bộ trưởng.
Thưa Bộ trưởng, năm 2017 đánh dấu một năm ngành nông nghiệp đối mặt với rất nhiều khó khăn, thiên tai xảy ra khốc liệt ở cả ba miền Bắc Trung Nam.
Nhưng kết thúc năm 2017 thì giá trị xuất khẩu của toàn ngành vẫn vượt 36 tỷ đô la Mỹ. Đây là mức cao nhất từ trước đến.

Kinh tế bà con nông dân. Do năm nay là cái năm mà kỷ lục 2.000 doanh nghiệp đầu tư khu công nghiệp và năm nay cũng kỷ lục là 1.444 hợp tác xã theo cái luật mới của chúng ta đã được ra đời. Cùng với đó là cái sự quyết tâm bà con nông dân.
Chúng tôi đánh giá đây là những nguyên nhân nền tảng để đảm bảo cho cái chương trình tái cấu nông nghiệp của chúng ta và cái ứng phó khắc phục thiên tai, giảm thiểu thiệt hại.
Chính vì thế đã làm nên cái kết quả, những cái thành tựu của ngành nông nghiệp trong năm 2019.
Có thể nói những kết quả mà ngành nông nghiệp đạt được trong năm qua là rất đáng tự hào.
Bởi con số 36 tỷ đô la Mỹ đã khẳng định được sự nỗ lực của toàn ngành.
Trong một năm đầy khó khăn.
Tuy nhiên thì mục tiêu mà chính phủ giao, đặc biệt là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã giao cho ngành nông nghiệp trong năm 2018 là xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 40 tỷ đô la Mỹ.
Đây là con số khá lớn.
Vậy ngành sẽ tập trung vào những nhóm giải pháp nào để đạt được giá trị tăng trưởng ạ?
Năm nay Chính phủ giao về mặt chỉ tiêu kế hoạch là giao 38 tỷ về xuất khẩu nông sản.
Nhưng Thủ tướng yêu cầu phấn đấu đạt mức 40 tỷ.
Đây là một cái chỉ tiêu rất cao trong một cái bối cảnh chúng ta chịu rất nhiều thách thức của thiên tai.
Trong cái điều kiện chúng ta đang tập trung mạnh mẽ tái cơ cấu, tất nhiên tái cấu đòi hỏi một cái khoảng cái thời gian.
Trong một cái hoàn cảnh là cạnh tranh thị trường nông sản trên thế giới là rất quyết liệt.
Tuy nhiên, bằng những kết quả nền tảng đã đạt được trong suốt thời gian vừa qua, với một sự quyết tâm đồng bộ cả hệ thống chính trị.
Nhất là cái niềm tin, sự vào cuộc các thành phần kinh tế.
Trong đó các doanh nghiệp.
Hiệp hội ngành hàng và bà con nông dân chúng ta như vừa qua, chúng tôi tin tưởng rằng với những chính sách của Đảng, Nhà nước.
Tiếp tục tháo gỡ khó khăn với một quyết tâm của cả hệ thống chính trị và xã hội.
Thì những mục tiêu cao này chúng ta cố gắng cao nhất để có thể đạt được theo cái kỳ vọng của xã hội và của chính phủ.
Vâng, xin cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.